Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, với mỗi một quốc gia một điểm đến thì trong danh mục sản phẩm hàng hóa và dịch vụ, các món ăn và đồ uống hay ẩm thực nói chung luôn là yếu tố hết sức hấp
Việt Nam luôn được xác định là một quốc gia với đầy đủ điều kiện và khả năng.
Để phát triển thương hiệu du lịch quốc gia thông qua văn hóa ẩm thực.
Và đây cũng chính là chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay của chúng tôi.
Cùng với ông Đinh Ngọc Đức, vụ trưởng vụ thị trường của Tổng cục Du lịch.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự.
Mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay. Điều trăn trở của du khách khi tham gia vào một chuyến đi đó là gì? Đó là di chuyển như thế nào, ở nơi đâu?

Chúng tôi tham gia hành trình này bởi chúng tôi muốn tìm hiểu văn hóa.
Cuộc sống của người dân địa phương.
Nhiều du khách thường đi ăn tại các nhà hàng.
Như vậy họ khó có thể cảm nhận được một cách chân thực cuộc sống nơi đây.
Chúng tôi đã nghe nhiều người chia sẻ về chuyến du lịch này.
vâng tại sao chương trình này truyền thông
First in the Vietnam, we made from rice. Rice. Rice and pork. Have you heard about that? That is phở cuốn is a fresh.

bánh xanh và bánh cơm tôi chưa bao giờ nghe về chuyến du lịch này

bánh xanh nấu vào bên ngoài thì có bánh xanh và bánh xanh nấu vào bên ngoài thì có bánh xanh và bánh cơm
See it. Yes, no, okay. Invite you to eating it. Oh. Sure. Yeah.
Sau khi thưởng thức một số món ăn như bánh gối.
Hay phở, hai du khách này đã có.
Những ấn tượng rất tốt.
Tôi thấy các món ăn ở đây.
Rất đa dạng, chúng tôi có nhiều lựa chọn.
Trước khi đến Việt Nam, tôi và nhiều.
Du khách nước ngoài thường nghĩ rằng.
Món ăn ngon nhất của Việt Nam là phở.
Tuy nhiên, tôi thấy ở Việt Nam có nhiều món ăn.
Ngon khác. Tất cả các món ăn đều rất ngon.
Tôi thường không ăn những món ăn.
Được bày bán trên đường phố.
Bởi không biết những món ăn đó như thế nào.
Tuy nhiên, các món ăn đường phố.
Tại Hà Nội rất ngon. Chúng tôi đã đến ăn.
Ở nhiều nhà hàng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, những món ăn đó không ngon bằng.
Những món ăn đường phố mà chúng tôi đã được thưởng thức.
Trong chuyến du lịch này.
Văn hóa ẩm thực đường phố ở đây rất đặc biệt.
Mọi người ra đường và vào những quán ăn.
Ven đường, vừa ăn vừa nói chuyện.
Điều này rất thú vị đối với tôi.
Bởi nếu ăn ở nhà hàng.
Chúng ta khó có thể cảm nhận được.
Những nét đẹp trong văn hóa ẩm thực của Việt Nam.
Có thể nói rằng Việt Nam luôn được du khách nhận xét.
Là một điểm đến với những món ăn ngon.
Phong phú hấp dẫn. Cũng có rất nhiều.
Món ăn đã được các cuốn sách hay tạp chí.
Và những kênh truyền hình nổi tiếng.
Trên thế giới đánh giá cao.
Ẩm thực ẩn chứa những giá trị văn hóa phi vật thể.
Cốt lõi của điểm đến và thông qua.
Việc thưởng thức chúng, du khách có thể khám phá.
Cảm nhận rõ nét bản sắc văn hóa.
Chính thống của người dân địa phương.
Nó góp phần gia tăng đáng kể giá trị.
Cho chuyến đi của khách du lịch cũng như.
Tạo dựng hình ảnh tốt đẹp về điểm đến đó.
Đây được coi là thế mạnh của du lịch Việt Nam.
Cần phải được giữ gìn, phát huy.
Lấy đó làm cơ sở để quảng bá.
Xúc tiến hình ảnh du lịch Việt Nam ra nước ngoài.
Vâng, thưa ông, qua phóng sự vừa rồi.
Chúng ta cũng đã phần nào thấy được.
Những cái nét đẹp, nét hay, nét đẹp.
Ở trong văn hóa ẩm thực của Việt Nam.
Và người Việt Nam thì luôn rất là tự hào.
Về một cái nền ẩm thực hết sức là phong phú.
Vậy thì là một người làm du lịch.
Ông đánh giá như thế nào về vai trò?
Của văn hóa ẩm thực trong việc.
Xúc tiến và quảng bá du lịch ạ?
Là người làm du lịch thì quan điểm của tôi.
Là du lịch và văn hóa ẩm thực.
Luôn đi song hành với nhau.
Việt Nam chúng ta.
Có đủ các điều kiện và những cái yếu tố.
Để có thể phát huy, giữ gìn.
Và phát huy cái văn hóa ẩm thực.
Để phục vụ phát triển du lịch.
Việt Nam chúng ta về mặt địa lý.
Có rừng, có núi, có sông, có biển.
Có rất nhiều cộng đồng dân tộc.
Và với cái điều kiện sống như vậy.
Với cái lịch sử.
Dài kéo dài như vậy thì chúng ta có.
Cái nền văn hóa ẩm thực rất là đa dạng.
Và đấy là những cái yếu tố rất là quan trọng.
Để chúng ta có thể phát triển du lịch.
Và thực ra thì phát triển du lịch.
Dựa trên văn hóa ẩm thực thì đã.
Được các nước khai thác rất là tốt rồi.
Và Việt Nam đã khai thác.
Và sẽ nên khai thác thật tốt.
Văn hóa ẩm thực cho sự phát triển du lịch.
Vậy thì cụ thể trong những năm qua.
Thì chúng ta đã có những cái hoạt động như thế nào?
Trong việc vừa xúc tiến quảng bá du lịch.
Nhưng mà đồng thời kết hợp lồng ghép.
Về đó là quảng bá và xúc tiến văn hóa ẩm thực ạ?
Thực ra thì.
Cái văn hóa ẩm thực cùng với.
Việc đảm bảo những cái nhu cầu.
Về vận chuyển, về lưu trú.
Về tham quan giải trí.
Đối với khách thì cái văn hóa.
Ẩm thực làm thật tốt thì sẽ.
Tạo cho cái chuyến đi của khách.
Rất là ấn tượng, có những trải nghiệm.
Rất hay hơn. Chính vì trên cơ sở đấy.
Thì chúng tôi cũng đã chú trọng.
Đến cái công tác xúc tiến quảng bá, giới thiệu.
Cái văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Thông qua có những cái chương trình video clip.
Làm về ẩm thực Việt Nam.
Có những cái liên hoan ẩm thực.
Có những cái cuộc thi để.
Tôn vinh những cái đầu bếp.
Những cái món ăn.
Không chỉ ở mỗi Việt Nam mà.
Những cái kỳ thi quốc tế.
Và những món ăn Việt Nam, những đầu bếp Việt Nam.
Đã giành giải thưởng và cái đấy là cái.
Như vậy thì văn hóa ẩm thực Việt Nam đã được tôn vinh.
Cả trong và ngoài nước.
Cái đấy đã được bạn bè.
Và khách du lịch quốc tế biết tới.
Tại các hội chợ.
tại các chương trình giới thiệu du lịch việt nam ở nước ngoài
Thì chúng tôi.
Cũng đều lồng ghép cái văn hóa ẩm thực là một trong những sản phẩm văn hóa.
Du lịch văn hóa.
Là một trong cái bốn cái dòng sản phẩm.
Mà du lịch Việt Nam đang chú trọng.
Và những cái món ăn.
Những cái nét văn hóa.
Thông qua văn hóa ẩm thực đã được giới thiệu.
Tới khách du lịch.
Tôi nói ví dụ như là một cái hình ảnh.
Tổng thống Obama sang.
Thưởng thức rất là ngon lành cái món ăn bún chả.
Thì chúng tôi cũng tận dụng cái hình ảnh đấy.
Để giới thiệu.
Những người nổi tiếng người ta thích thú với văn hóa ẩm thực Việt Nam như vậy.
Thì cớ sao?
Khách du lịch khác không đến.
Và tìm hiểu.
Thưởng thức cái văn hóa ẩm thực.
Đấy là những cái cách mà chúng ta đã, đang và tiếp tục sẽ làm.
Vâng, ông có vừa chia sẻ.
Về ví dụ của Tổng thống Obama.
Khi mà thưởng thức cái món ăn bún chả.
Và đây cũng là một trong số những món ăn nổi tiếng.
Trong ẩm thực đường phố của Việt Nam.
Vậy thì theo ông thì điều gì ở ẩm thực đường phố của Việt Nam?
văn hóa ẩm thực đường phố của việt nam
Khiến cho các cái du khách, khách du lịch.
Đặc biệt là thu hút và muốn tìm hiểu ạ?
Cái phố ẩm thực.
Chúng ta có thể trưng bày.
Cái văn hóa ẩm thực của chúng ta một cách rõ nét nhất.
Tại phố ẩm thực rất nhiều nơi họ làm.
Thì họ không chỉ bán phục vụ món ăn.
Họ trưng bày.
Cái cách chế biến, cách sơ chế.
Cũng như khách họ phải biết được là cái thành phần.
Của cái món ăn là như thế nào.
Cái câu chuyện ẩm thực, văn hóa ẩm thực.
Nó không chỉ mỗi là món ăn.
Mà cái hồn trong đấy, cái.
Cốt lõi văn hóa.
Những cái thể hiện.
Lối sống của con người.
Bản địa ở trong cái đấy.
Khi mà nhắc tới ẩm thực.
Nói chung và nhắc tới ẩm thực đường phố.
Nói riêng thì một vấn đề mà.
Ngay kể cả khách du lịch cũng như là người Việt Nam.
Cũng hết sức là quan tâm đó chính là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vậy thì cái việc mà quản lý.
Để đảm bảo rằng dù là du khách.
Thưởng thức ẩm thực Việt Nam.
Ở trong phạm vi trên đường phố hay là.
Trong các cái nhà hàng đều cần phải đảm bảo an toàn.
An ninh thì ông chia sẻ một chút về điều này ạ.
Cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không phải là cái câu chuyện mà chúng ta.
Chú trọng chỉ để phục vụ khách du lịch.
Mà vệ sinh an toàn thực phẩm để.
Phải đảm bảo cho cả cộng đồng địa phương nữa.
Tuy nhiên góc độ này thì đúng là phải cần.
Thực sự chú trọng để phục vụ khách du lịch.
Tôi nghĩ là.
Cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chúng ta phải chú ý tại các khách sạn phụ.
Tại các nhà hàng.
Tại các quán ăn.
Nhưng quan trọng nhất và.
Cần chú ý nhất chính là các.
Quán ăn nôm na chúng ta gọi là.
Vỉa hè hoặc là cái phố ẩm thực.
Những cái cửa hàng.
Rất là thôn quê.
Rất là nhỏ gọn để phục vụ khách.
Thì những cái chỗ đấy.
Việc quản lý và đảm bảo cái an toàn thực phẩm.
Thì lại là có những cái khó khăn nhất định.
Chúng tôi nghĩ là cái việc này.
Một là cần chú trọng hết sức và phải quyết liệt.
Cái thứ hai nữa, câu chuyện an toàn.
Vệ sinh thực phẩm không phải là khi.
Người ta bày bán rồi, phục vụ khách rồi.
Chúng ta mới chú ý tới mà chú ý trong cái cả.
Cái câu chuyện là quy trình.
Quy trình mà nhập khẩu.
Hoặc là mua cái thực phẩm về.
Quy trình chế biến.
Và cho đến quy trình phục vụ khách.
Chúng ta phải cần thực sự chú ý và đảm bảo.
Đấy là những cái mà.
Chúng tôi cũng đã thấy các nước trên thế giới.
Họ rất là chú trọng.
Vậy thì không biết là các quốc gia khác trên thế giới.
Đặc biệt là các quốc gia châu Á.
Những cái quốc gia mà nằm ở cái vùng địa lý cũng tương đồng với Việt Nam.
Thì đã có những cái cách làm như thế nào?
Trong việc đưa văn hóa ẩm thực.
Trở thành một cái yếu tố cốt lõi.
Trong cái việc quảng bá và xúc tiến du lịch của họ?
Thì thực ra các nước.
Họ cũng có rất nhiều món ăn.
Rất nhiều những cái nét văn hóa ẩm thực.
Để họ có thể giới thiệu cho khách.
Tuy nhiên là họ cũng chú trọng để lựa chọn.
Một hoặc vài cái món.
Hoặc là vài cái nét văn hóa ẩm thực.
Để định vị đấy là thương hiệu quốc gia.
Nhắc đến nó là người ta nhớ ngay.
Đấy là của nước nào, của khu vực nào.
và đấy là những cái địa thình
Chúng tôi nghĩ là chúng ta cũng đã đang.
Và sẽ tiến theo cái hướng đấy.
Thái Lan thì có cái.
Súp chua cay.
Kim chi Hàn Quốc.
Từ một cái địa phương của Nhật Bản.
Tôi rất là hay.
Có một cái chuyến đi sang Nhật Bản.
Thế thì đoàn đoàn chúng tôi có vài người.
Họ phục vụ rất là lịch sự.
Và họ đưa ra đĩa mì.
Tôi ăn bình thường họ bảo không được.
Ông phải ăn thế này này.
Ông ăn mì vào.
Hút hút hút mì vào mồm làm thế nào?
Càng kêu thì đấy là càng mới là chuẩn.
Đấy, cái câu chuyện văn hóa đấy.
Không phải chỉ ăn mỗi mì.
Cái câu chuyện là cái văn hóa của họ.
Cái nét đặc sắc của họ là.
Làm nào ăn đúng kiểu.
Ăn phải hút vào kêu thật to.
Có thể người ngoài người ta không hiểu thì người ta.
Ông này mất lịch sự.
Nhưng khi hiểu rồi thì người ta lại.
Rất hứng khởi cái hút thật để cho cái.
Tiếng khi ăn mì thật to.
Đấy, thì tự dưng là.
Đấy là câu chuyện mà tôi nhớ.
Tôi nghĩ là sẽ rất nhiều khách du lịch.
Cũng nhớ cái câu chuyện đấy.
Và người ta sẽ kể.
Như vậy thì cái món mì của Nhật Bản.
Sẽ được lan truyền rất rộng.
Cái bạn bè thế giới.
Thế thì Việt Nam chúng ta cũng thế.
Việt Nam chúng ta thì cái ẩm thực.
Nó rất là đa dạng.
Rất là hay rồi.
Rất nhiều khách nói một từ tuyệt vời.
Và rất nhiều khách họ cũng đã tìm hiểu.
Cái ẩm thực của mình.
Họ còn hiểu hơn mình.
Họ còn hiểu này này.
Một món ăn Việt Nam.
Tại sao lại có cái nước chấm như vậy?
Tại sao có gia vị như thế?
Bởi vì họ hiểu phải cân bằng âm dương.
Trong cái món ăn đấy.
Đấy là một cái rất là kỳ thú.
nhưng tuy nhiên là chúng ta không thể
Là mang tất cả ra chúng ta giới thiệu.
Mà chúng ta nên chọn một vài món.
Một vài món đấy để định vị thương hiệu.
Văn hóa ẩm thực và cái ẩm thực của Việt Nam.
Phở Việt Nam cũng là một trong những cái món.
Nổi tiếng rồi.
Bánh mì chẳng hạn.
Những cái đấy cũng là cách làm rất là hay.
Và chúng tôi nghĩ là.
Đấy là những cái.
Mà chúng ta nên suy nghĩ và làm.
Một cách hiệu quả.
Vậy thì trong thời gian tới.
Thì không biết là về phía Tổng cục Du lịch.
Cũng như là về ngành du lịch nói chung.
Thì có những cái giải pháp.
Cũng như là chiến lược như thế nào?
Để tiếp tục xây dựng một cái thương hiệu.
Văn hóa ẩm thực Việt.
Ở trong lòng du khách ạ.
Như tôi vừa nói là.
Du lịch và văn hóa ẩm thực là.
Song hành với nhau.
Như vậy thì trước hết là trong.
cái câu chuyện phát triển du lịch
Chúng ta phải xác định.
Văn hóa ẩm thực là một yếu tố.
Rất quan trọng.
Một phần của sản phẩm du lịch văn hóa.
và chúng ta phải có cái định hướng
Có chiến lược, cái quy hoạch.
Một là phát triển cái văn hóa ẩm thực.
Giữ gìn bảo vệ cái văn hóa ẩm thực.
Cái hai nữa là.
Quảng bá giới thiệu văn hóa ẩm thực.
và cái khách đến đây thì giới thiệu
Cái văn hóa ẩm thực.
Một cách tinh tế.
Làm cho khách có những cảm xúc.
Có những trải nghiệm thật tốt.
Và thưởng thức những món ăn.
Cảm thấy rất là ngon.
Đấy là cái về cái câu chuyện là.
Xác định nó.
Có tầm quan trọng.
Cái thứ hai nữa là quy hoạch nó.
Cái thứ ba là thực hiện nó.
Thì thực hiện thì câu chuyện là.
Chúng ta xác định những cái món.
Văn hóa ẩm thực.
Những cái nét gì?
Những cái món ăn gì.
Chúng ta có thể sử dụng những hình ảnh.
Xây dựng những video clip.
Giới thiệu những món đấy.
Chúng ta làm những cái tập gấp.
Giới thiệu những cái món ăn đấy.
Không chỉ giới thiệu đây là bát phở.
Và giới thiệu đấy là tên.
Nó là gì?
Nó xuất phát từ đâu?
Tại sao nó lại có những thành phần như thế?
Và ăn vào cái thời điểm nào.
Hay là ăn như thế nào nó ngon.
Và sau đó thì chúng ta.
Giới thiệu cho khách.
Tổ chức giới thiệu cho khách.
Một cách bài bản.
Một cách gọi là.
Một phương pháp.
Để cho khách cảm nhận được.
Khách hứng khởi.
Khách đến để mà trải nghiệm.
Tại những điểm du lịch lớn.
Chúng ta phải quy hoạch.
Chúng ta hình thành những cái phố ẩm thực.
Một cách thực sự là phố ẩm thực.
Có cái sức hấp dẫn đặc biệt đối với khách.
Để khi khách đến.
Kể cả lúc đấy no bụng rồi.
Họ vẫn muốn ở ra cái phố ẩm thực.
Xem ra làm sao.
Xem họ bày biện như nào.
Họ chế biến như nào, họ.
Cái món đấy là những cái món gì.
Và vẫn cứ thích nếm nữa.
Mặc dù bụng đã no rồi.
Vâng, qua cái phần trò chuyện ngày hôm nay.
Thì Minh Ngân đặc biệt là ấn tượng.
Với cái việc là chúng ta cần phải.
Tập trung nhiều hơn.
Và khai thác nhiều hơn yếu tố văn hóa.
Ở trong mỗi một cái món ăn của Việt Nam.
Chúng ta không chỉ giới thiệu những cái món ăn.
Mà giới thiệu cả những cái nét văn hóa.
Xung quanh cái cách chế biến.
Cách thưởng thức.
Cũng như là tên gọi của món ăn đúng không ạ?
Nó thể hiện cái văn hóa Việt Nam.
Vâng, với những cái định hướng.
Hết sức là đúng đắn trong việc quảng bá.
Văn hóa ẩm thực Việt.
Từ đó thì để tạo nên sức hấp dẫn đối với du khách.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Thì sẽ có thêm nhiều những món ăn của Việt Nam.
Được gắn với cả thương hiệu du lịch Việt.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn ông.
Đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi
Xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.